Trong khi đó, ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Định.
Nhiệt độ ngày mai giao động trong khoảng từ 23 đến 24 độ nên vẫn duy trì trời rét.
Chỉ duy nhất khu vực các tỉnh từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận do chịu tác động của không khí lạnh ít hơn.
Cộng thêm với trời có nắng, vì thế mà nhiệt độ sẽ tăng lên mức từ 26 đến 28 độ.
Không khí lạnh mạnh cũng tác động đến hai khu vực là Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ.
Vì thế mà nền nhiệt đêm nay ở khu vực miền Đông của Nam Bộ sẽ giảm xuống dưới 20 độ.
Làm cho trời chuyển rét nhẹ.
Trong khi đó, các tỉnh Tây Nguyên nhiệt độ đều giảm thấp dưới 18 độ.
Sang ban ngày trời dù có nắng nhưng mức nhiệt ở Tây Nguyên cũng không cao.
Giao động trong khoảng từ 25 đến 27 độ. Với khu vực Nam Bộ, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 29 đến 31 độ.
Trên biển do tác động của không khí lạnh vẫn còn mạnh, vì thế mà trong đêm nay và ngày mai.
Hầu khắp các vùng biển Trung và Nam Bộ, vùng từ Quảng Trị đến đất mũi Cà Mau.
Tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7.
Với khu vực Bắc, giữa và Nam Biển Đông, bao gồm hai vùng biển là vùng biển huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa.
Đều có gió mạnh tới cấp 7, giật cấp 9, sóng biển cao từ 3 đến 4 mét.
Khiến cho biển động mạnh và tình trạng biển như vậy chưa thể thuận lợi cho việc ra khơi của bà con ngư dân trong thời điểm này.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.